Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tình trạng nợ bảo hiểm xã hội có xu hướng ngày càng gia tăng.
Ở tất cả các tỉnh, thành phố và mọi thành phần kinh tế, đặc biệt là khu vực ngoài quốc doanh.
Hiện số tiền nợ bảo hiểm xã hội của các doanh nghiệp lên tới 14.000 tỷ đồng.
Trong đó hơn 6.600 tỷ đồng là nợ khó đòi.
Làm việc 24 năm, song anh Nguyễn Văn Thiệu không biết đến khi hết tuổi lao động có được nhận lương hưu hay không.
Bởi đến thời điểm này, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Phà Rừng, Hải Phòng.
Đang nợ bảo hiểm xã hội hơn 20 tỷ đồng và khó có khả năng trả nợ. Công nhân thì chúng tôi cũng rất mong muốn là cơ quan chức năng nhà nước nào đó kết hợp hỗ trợ, tóm lại là để đóng.
Mặc dù Bảo hiểm xã hội Hải Phòng đã thực hiện nhiều biện pháp như đôn đốc báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Phối hợp thanh kiểm tra, thậm chí quyết tâm.
Khởi kiện, song việc hàng trăm doanh nghiệp chây ì trốn đóng, chậm đóng vẫn kéo dài. Với cái sản xuất rồi là cái quy mô hiện.
Ty mà để đảm bảo được cái việc là trả nợ gốc mà đã được khoanh tính cả cái lãi thì là một câu chuyện rất là khó, gần như là không thể. Tính đến hết 31 tháng 3 năm 2019 thì toàn thành phố có cái số nợ là trên 800 tỷ. Bảo hiểm xã hội Hải Phòng cũng đã thực hiện các cái cuộc thanh tra chuyên ngành đóng để nhằm thu hồi nợ.
Thì trong khi sau cái kết quả thanh tra thì cũng đã có một số đơn vị có chuyển biến.
Và cũng có nhiều đơn vị cũng có cái tình trạng chây ì thì cũng đã tiến hành xử phạt.
Thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, mặc dù đã có luật nhưng đến nay chưa doanh nghiệp nào bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Vì nợ tiền bảo hiểm xã hội của người lao động.
Cụ thể, 93.525 đơn vị nợ bảo hiểm xã hội và hơn 721.000 người lao động bị ảnh hưởng quyền lợi.
Doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội nhiều nhất cả nước thuộc về Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện với những doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội quá 3 tháng sẽ có phần mềm tiến hành cảnh báo.
Các địa phương khi thấy có cảnh báo trên phần mềm phải lập đoàn thanh tra để thanh tra đôn đốc.
Đang quyết toán thuế mà trốn đóng thì chúng tôi sẽ gửi thông báo cho ngành thuế để coi như là cùng phối hợp chúng tôi thanh tra kiểm tra.
Và thậm chí đề nghị dừng quyết toán thuế với những doanh nghiệp cố tình trốn đóng.
Câu chuyện doanh nghiệp lách luật trốn đóng nợ đọng các loại bảo hiểm là không mới.
Vấn đề đặt ra là tại sao sau rất nhiều quy định, giải pháp và chế tài được ban hành mà tình trạng này không có sự chuyển biến.
Đáng nói, nợ đọng bảo hiểm xã hội không chỉ tác động xấu đến nguồn quỹ mà trên hết thiệt thòi nhất chính là người lao động.